Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại tuyến đường DH 02 nối trung tâm huyện Bình Sơn đi các xã luôn trong tình trạng bụi đất, bùn nước rơi vãi.
Mỗi ngày có hàng trăm chiếc xe chở đất với trọng lượng từ 30 đến 40 tấn liên tục chạy qua tuyến đường này.
Đường vốn đã hư hỏng xuống cấp, cộng thêm lưu lượng giao thông cao nên tình trạng rơi vãi đất bụi đường là không thể tránh khỏi. Mà ngà thường là cũng chịu chết. Bây giờ mà dân ở hai bên đường mà không dám ở, tôi nhà tôi ở trên kia sót đường như vậy là cứ xe nó chạy lên ấy, là bụi là chạy trống, mà rơi nước ấy là.
Nhiều nhà thầu cam kết hoàn trả mặt đường đúng nguyên trạng sau khi hoàn thành cao tốc.
Tuy nhiên, 2 năm qua đường dân sinh vẫn chưa được khôi phục.
Qua những cái gì em thì sinh sống ở đây, làm việc ở đây thì nhìn thấy cái khu này là mình cần phải quan tâm hơn.
Và hỗ trợ nhiều hơn nữa thì mong muốn rằng chính quyền, thứ nhất là chính quyền của xã, thứ hai là chính quyền của huyện, thứ ba là chính quyền của tỉnh.
Chúng ta hãy quan tâm vì khu vực này mật độ dân cư rất là đông.
Đặc biệt là xe chở trọng tải, quá tải, làm vơi vẽ và đất xuống đường thì nó có ảnh hưởng, có khả năng dẫn đến cái tai nạn giao thông cho những người tham gia giao thông.
Trong khi chờ đợi các cấp chính quyền can thiệp xử lý.
Thì hàng ngày người dân vẫn phải hứng chịu bụi đường, bùn đất.
Và tình trạng này đã xảy ra trong thời gian dài nhưng vẫn chưa được khắc phục.
Đây là câu hỏi mà người dân mong được các cấp, các ngành sớm giải quyết để họ trở lại cuộc sống thường ngày.